Tiếp tục với một số tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Tòa án nhân dân cấp cao tại Hà Nội mở phiên tòa phúc thẩm xét xử kháng cáo của cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung.
Trong vụ án can thiệp đấu thầu để công ty Nhật Cường trúng hai gói thầu số hóa tại Sở Kế hoạch Đầu tư tp Hà Nội.
Thông qua luật sư bào chữa cho mình, bị cáo Nguyễn Đức Trung đã gửi đến Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội hồ sơ bệnh án.
Trong đó có các hồ sơ bệnh án đều có nội dung chẩn đoán bị cáo bị ung thư trực tràng, theo dõi di căn phổi.
Bị cáo cũng nộp 85 tài liệu là bằng khen, giấy khen, kỷ niệm chương, huân chương trong suốt quá trình công tác.
Bị cáo Nguyễn Đức Trung cũng nộp các đơn xác nhận việc làm thiện nguyện cùng đơn của nhiều cá nhân, cơ quan tổ chức xin giảm nhẹ cho bị cáo.
Trong đơn kháng cáo, bị cáo Nguyễn Đức Trung đề nghị hội đồng xét xử cấp phúc thẩm xem xét lại bản án sơ thẩm.
Tuyên phạt 3 năm tù về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Các bị cáo Nguyễn Thị Kim Tuyến và Phạm Thị Hường, cựu cán bộ Sở Kế hoạch và Đầu tư tp Hà Nội.
Cũng có đơn đề nghị tòa xem xét giảm nhẹ hình phạt.
theo kế thoạch phiên tòa phúc thẩm diễn ra trong ba ngày từ ngày mười một tháng bảy cho đến ngày mười ba tháng bảy